hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dần một số hoạt động thiết yếu dựa trên nguyên tắc không tập trung đông quá 20 người, đảm bảo giãn cách. Quan trọng nhất là những dịch vụ ở vỉa hè thời gian tới vẫn chưa được.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo

Xảy ra vào tháng 3 năm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Thị Uyên và Nguyễn Thanh Cường. Trước đó vào sáng ngày 7 tháng 3 tại lý trình 901-580 thuộc huyện Bình Sơn, tàu chở hàng SH3 trong quá trình di chuyển qua đây đã tông vào xe ô tô khiến một người chết và hai người bị thương. Xe ô tô bị